Những ngày cuối tháng 6, nông dân trồng dưa hấu ở miền Trung như ngồi trên đống lửa.
Dưa đã quá lứa thu hoạch, nhà vườn mời chào, thậm chí năn nỉ thương lái, nhưng chẳng mấy người muốn mua.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Hòa Xuân Tây, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Cách đây hơn một tuần, ruộng dưa hấu 4 sào của chị Nguyễn Thị Hoa ở xã Hòa Xuân Tây, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên đã bắt đầu cho thu hoạch.
Thế nhưng nhiều lần gọi điện thoại cho thương lái đến mua, chị Hoa chỉ nhận được những câu trả lời không gì khác hơn ngoài khất hẹn, ôm ngậm ngùi tuyệt vọng.
Toàn bộ chi phí trong gia đình duy nhất dựa vào ruộng dưa hấu đầu tư bằng số tiền 20 triệu đồng vay mượn này.
Giờ ngày càng nứt nẻ thối rữa.
Trước đó, dù dưa hấu ứ hàng, vẫn có thương lái thu mua với giá từ 2.500 đồng đến 3.000 đồng một kg.
Giờ giá dưa chỉ còn 1.500 đồng một kg, giảm từ 3 đến 4 lần so với trước Tết, cũng không có người mua.
Không có cái đồng tiền ra đó. Cái là mình nợ, nợ rau là nợ là chất chồng lên nợ, nợ là nợ là mình trả lãi.
Cái nó quá nhiều cho mình này, còn bây giờ thu mà nó quá ngay ra thì nó hư, nó thúi, làm cho bò.
Những ngày này dưa hấu chín đỏ chất đống trên các cánh đồng.
Trời nắng gắt, gặp mưa, dưa càng nứt toác, thối rữa hàng loạt.
Người dân bán đổ bán tháo tại địa phương, nhưng trung bình mỗi ngày cũng chỉ được vài chục kg.
Trước đây khoảng 30 ngày, khoảng một tháng thì dưa cũng được giá.
Sau đấy qua một cây mưa là tự nhiên dưa xuống giá.
Nói chung mấy phần đấy là kinh tế bà con.
Rất là khó khăn, tại vì nói chung là khi làm dưa là đầu tư rất là cao.
Nắng hè càng oi bức, nông dân trồng dưa hấu ở tỉnh Phú Yên càng đứng ngồi không yên.
Từng giờ thấp thỏm nhận nguy cơ mất trắng trên đồng ruộng.
Và bài học được mùa dưa trước Tết Nguyên đán vừa qua.
Người dân đổ xô trồng tự phát không theo quy hoạch, nắm bắt thị trường đầu ra.
Một lần nữa lại là hồi chuông cảnh báo đối với nhà nông.